Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa dông mạnh, gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp này di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau, Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 12 đến 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên, dự báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, sau đó đổi hướng Bắc Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.